Thưa quý vị, hôm nay kỷ niệm 110 năm ngày sinh của Đại tướng Võ Nguyên Giáp, 25 tháng 8 năm 1911, 25 tháng 8 năm 2000.
Một trong những nhân vật nổi bật hàng đầu của lịch sử hiện đại Việt Nam mà tên tuổi gắn liền với cuộc cách mạng giành độc lập dân tộc.
Đại tướng Võ Nguyên Giáp chính là một người học trò xuất sắc, gần gũi của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Vâng, có thể nói rằng ở Đại tướng Võ Nguyên Giáp luôn sáng ngời phẩm chất cao quý của người chiến sĩ cách mạng kiên trung.
Tuyệt đối trung thành với sự nghiệp cách mạng của Đảng, suốt đời tận tụy hy sinh, một lòng một dạ, phấn đấu cho mục tiêu lý tưởng cộng sản.
đồng cam cộng khổ kinh nghiệm của chúng ta còn non nhưng có làm phải có kinh nghiệm và làm tất nhiên sẽ có kinh nghiệm chúng ta tin tưởng và thắng lợi
Đây là trích diễn trong bài phát biểu của đồng chí Võ Nguyên Giáp tại lễ thành lập đội Việt Nam tuyên truyền giải phóng quân.
Một đội quân ban đầu chỉ gồm 34 chiến sĩ, không được đào tạo bài bản về quân sự, trang bị vũ khí thì hết sức thô sơ.
Nhưng đã cùng với cả dân tộc giành lại độc lập, lần lượt đánh bại những đế quốc thực dân sừng sỏ nhất trên thế giới.
Đại tướng Võ Nguyên Giáp, người anh cả, người chỉ huy cao nhất, đã không ngừng hành động để đội quân ấy đạt được những mục tiêu khi thành lập của mình.
Đại tướng vẫn luôn nỗ lực học tập, rèn luyện, phấn đấu và hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao, xứng đáng với sự tin tưởng của Đảng, Chủ tịch Hồ Chí Minh và nhân dân ta.
Tín liêm trung.